Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online với những tin tức an ninh trật tự mới cập nhật.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký công điện số 1725 của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, các bộ ngành, các tổ chức chính trị xã hội.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương căn cứ chức năng, nhiệm vụ, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp.
Tập trung tuyên truyền phổ biến quy định pháp luật, hướng dẫn kỹ năng về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân.
Trọng tâm tuyên truyền người dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, không phóng nhanh vượt ẩu, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Nhất là luôn đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, tổ chức đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tuân thủ tuyệt đối các quy định phòng chống dịch COVID-19 đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ và người dân.
Trong đó tập trung kiểm tra, phát hiện và xử lý các hành vi như vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chở quá tải trọng.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đảm bảo an toàn giao thông và phòng chống dịch COVID-19, giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến.
Tuyệt đối không để tình trạng hành khách không có phương tiện về quê trong dịp Tết, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có hành vi tăng giá vé trái quy định.
Có phương án ứng phó kịp thời hiệu quả khi phát sinh tình huống có người nhiễm COVID-19 tại các đầu mối giao thông và trên phương tiện vận tải công cộng.
Ngày 14 tháng 12, UBND phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử lý 3 cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cố tình mở cửa đón khách, không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Sáng nay, trong quá trình tuần tra phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng phường Tân Phú phát hiện nhiều quán cà phê, quán ăn trên địa bàn.
Cố tình mở phục vụ khách ăn uống tại chỗ, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba chủ quán.
Gồm một quán ăn sáng và hai quán cà phê, quán bán nước tại chỗ.
Về hành vi không chấp hành biện pháp phòng chống dịch.
Mở cửa quán ăn uống tại chỗ khi dịch vụ này hiện vẫn đang bị đề nghị ngừng hoạt động, chỉ cho bán mang về.
Ngoài ra, lực lượng còn lập biên bản một số khách về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Liên quan vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm.
Chiều ngày 14 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải, trú tại phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên, An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn.
Nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây đánh nhiều nhát vào đầu Trần Văn Mỹ.
Là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý, khiến Mỹ gục ngã.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy 2,6 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều nhát vào đầu, vào mặt và người Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết, Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục soát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long nhanh chóng đến bắt giữ Hải.
Cùng tăng vật và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện trạng thái bình thường mới, từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, đây cũng sẽ là thời điểm một số đối tượng phạm tội hoạt động mạnh như là cướp tài sản.
Cướp giật, trộm cắp tài sản, dự báo có chiều hướng gia tăng trở lại.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân tăng cường đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời phát đi thông báo nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, cẩn trọng thực hiện một số biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đến nay, chị Nương vẫn chưa hết bàng hoàng khi trước đó.
Chiếc xe máy và bình oxy đặt ngay trước cửa nhà đã bị lấy trộm.
Kết quả điều tra đã phát hiện hai đối tượng là Đặng Minh Tuấn, 36 tuổi.
Và Đàm Bát Linh, 29 tuổi, cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện hành vi vi phạm này.
Tôi vô nhà lấy đồ khoảng 5 phút đi ra thì phát hiện là không còn xe.
Khi mà tôi mở camera của gia đình á, ở nhà thì thấy hai đối tượng chạy qua nhà chút xíu.
Xong rồi quay lại, quay vô cái chỗ hẻm mà tôi để xe đó. Rồi khi mà.
Và thấy sau đó thấy đi ra.

Đây là hình ảnh được camera ghi lại một vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Đỗ Phước Sang, sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức, đã xông vào tiệm với ý định cướp tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng này đã nhanh chóng bị chủ tiệm vàng và người dân bắt giữ.
Đối tượng cướp giật và cướp hoặc là trộm cắp tài sản trong cái việc khi mà hết giãn cách.
Khi mà lượng người dân đi ra đường nhiều.
Cái việc mà thực hiện các cái giao dịch hoặc là thực hiện một số cái nhiệm vụ thì có.
Sẽ có những sơ suất.
Theo Công an tp Hcm, số vụ vi phạm sau giãn cách tăng từ 60 đến 80%.
Hiện công an tp Hcm đang triển khai thực hiện các kế hoạch trấn áp tội phạm.
Trong đó chú trọng công tác tuần tra và tuyên truyền đến từng hộ dân.
Không tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng có điều kiện thực hiện hành vi vi phạm.
Bây giờ được khu vực với lại các ban ngành mà triển khai thêm thì mình có thêm kinh nghiệm.
Rồi mình sẽ tuyên truyền cho bà con ở gần những ai mà không chưa có thông tin.
Để người ta biết, người ta có cái cảnh giác.
Chủ hộ tại ở đây là được là tất cả là 505 hộ mà kết bạn đã được là tới 502 hộ rồi.
Thì đã tuyên truyền được vừa vào hình thức là Zalo truyền thông.
Và vừa đi trực tiếp đi phát quà và nhắc nhở mọi người về vấn đề phòng chống tội phạm.
Lực lượng chức năng công an tp Hcm khuyến cáo mọi người dân không nên mang theo nhiều tiền bạc.
Tài sản, đồ trang sức có giá trị, sử dụng điện thoại di động khi tham gia giao thông.
Các hộ dân tự bảo quản tài sản.
Không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Phải thường xuyên kiểm tra, thay thế tất cả các khóa không đảm bảo.
Cẩn trọng khi rút tiền ở ngân hàng, các điểm ATM.
Công an tp Hcm cũng đề nghị người dân hỗ trợ chung tay.
Giúp sức cùng các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự trong những tháng cuối năm.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Huy Toàn.
Chú xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người thân của nạn nhân.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Ngày mười tháng 12 năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an.
Để tố giác hành vi lừa đảo.
Trần Huy Toàn. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Vụ lừa đảo với chiêu thức như trên không phải là hy hữu.
Khi liên tục tại nhiều địa phương cũng đã xuất hiện.
Và có nhiều nạn nhân sập bẫy hình thức lừa đảo chạy án.
Đặc biệt, rất nhiều đối tượng còn giả danh lực lượng công an.
Để dễ dàng chiếm được lòng tin của nạn nhân, hòng thực hiện chót lọt hành vi.
Lực lượng công an đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tích cực vào cuộc, quyết liệt đấu tranh.
Nhằm kịp thời ngăn chặn loại hình tội phạm này, phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Nhận được đơn trình báo của anh Hoàng Minh Quyết, chú tại huyện Văn Chấn.
Về việc bị hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 170 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn giả danh lực lượng công an.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Ngày 16 tháng 9, thủ phạm của vụ án là Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng.
cùng chú huyện Văn Chấn đã bị bắt giữ cùng tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận.
Do quen biết anh Quyết qua mạng internet trong quá trình chơi game với nhau.
Nên đối tượng Hùng đã nảy sinh ý định lừa tiền anh Quyết.
Bằng thủ đoạn rủ dê thuyết phục bị hại góp tiền để cho vai nặng lãi.
Theo lời khai, anh Quyết đã nhiều lần chuyển tiền cho Hùng.
Qua nhiều tài khoản khác nhau với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ngày 7 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng gọi điện cho anh Quyết tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc số tiền của anh chuyển đến tài khoản của người có tên Lê Duy Nhất.
Đang được sử dụng để mua bán ma túy.
Nếu không muốn liên quan đến vụ án thì anh Quyết phải chuyển tiền để lo liệu chạy án.
Tin rằng Hùng nói thật, anh Quyết đã 6 lần chuyển tiền cho đối tượng với tổng số tiền 60 triệu đồng.
Thấy dễ dàng lừa được bị hại, ngày 8 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng đã bàn bạc với Phạm Thanh Tùng.
Để tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Quyết.
Sau khi thống nhất, vẫn với thủ đoạn trên, Tùng đã gọi điện cho anh Quyết.
Và tự xưng là cán bộ công an huyện Văn Chấn, yêu cầu anh chuyển tiền để lo chạy án.
Và đã được bị hại chuyển cho 82 triệu đồng. Bị can yêu cầu bảo Quyết là anh em góp vốn cùng bị can để cho vay lãi. Sau đó là bị can đã đóng giả công an tỉnh Lạng Sơn và bảo Quyết là liên quan đến vụ buôn bán ma túy và yêu cầu Quyết chuyển tiền cho bị.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận và khởi tố 14 vụ.
Chín đối tượng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi như kết bạn qua mạng xã hội.
Zalo, Facebook, Skype rồi hứa hẹn kết hôn hay gửi tặng quà, làm từ thiện hoặc vay mượn.
Sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí. Thì công an thị trấn thì cũng đã quyết liệt thực hiện.
Chỉ thị mệnh lệnh của cấp trên, đặc biệt là công tác tham mưu. Công an thị trấn đã chủ động.